Sau sự cố môi trường biển vừa qua, Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa gửi công văn yêu cầu các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế chỉ đạo các đơn vị có liên quan nghiêm túc thực hiện báo cáo định kỳ về kết quả quan trắc hiện trạng chất lượng môi trường biển.
Văn bản nêu rõ, hàm lượng các chất ô nhiễm trong môi trường biển từ sự cố do công ty Formosa Hà Tĩnh gây ra đã giảm theo thời gian.
Ngày 22 tháng 8 năm 2016, Bộ Tài nguyên công bố hiện trạng môi trường biển bốn tỉnh miền Trung.
Theo đó, diễn biến tồn lưu trong màng bám hệ keo sắt tại các khu vực được quan trắc đã nằm trong giới hạn quy định đối với bãi tắm, thể thao dưới nước, nuôi trồng thủy sản.
Tới tháng 9, Bộ Tài nguyên và Môi trường có đánh giá bổ sung, kết quả cho thấy nước biển trầm tích đáy ở những khu vực này ổn định, không còn các giá trị cao hơn các nơi khác.
Các hoạt động đánh bắt cá, nuôi trồng thủy hải sản, du lịch, tắm biển có thể tiến hành bình thường.
Từ những kết quả này, Bộ đề nghị 4 tỉnh trên kịp thời thông tin tới các địa phương, chỉ đạo các đơn vị liên quan thực hiện chế độ báo cáo định kỳ kết quả quan trắc về Tổng cục Môi trường để công bố trên các phương tiện truyền thông.